Theo thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, ngày 5 tháng 2 tức ngày mùng 5 Tết Nguyên đán.
Toàn quốc xảy ra 21 vụ tai nạn giao thông, làm chết 9 người, bị thương 17 người.
So với ngày cùng kỳ của Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021, giảm 1 vụ, giảm 1 người chết, giảm 6 người bị thương.
Toàn bộ số vụ tai nạn này xảy ra trên đường bộ.
Trên đường bộ, lực lượng cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra, phát hiện, xử lý gần 3.300 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền gần 3 tỷ đồng, trong đó vi phạm nồng độ cồn xử lý hơn 320 trường hợp.
Gần 1.400 phương tiện vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát.
Các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc Cục Cảnh sát Giao thông trực 100% quân số.
Tình hình trật tự an toàn giao thông trên các tuyến được bảo đảm, mật độ phương tiện tham gia giao thông vắng.
Không xảy ra ủn tắc và tai nạn giao thông.
Hơn 200 trường hợp vi phạm được phát hiện qua hệ thống giám sát xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông trên các tuyến cao tốc.
Tám phương tiện bị dừng và lập biên bản xử phạt nóng.
Phòng cảnh sát giao thông công an các địa phương tổ chức tuần tra kiểm soát trên các tuyến, địa bàn đường thủy nội địa.
đã kiểm tra phát hiện và xử lý năm mươi sáu trường hợp vi phạm phạt tiền năm mươi một triệu đồng